Hội nghị kết nối cung cầu hàng Việt và trưng bày giới thiệu sản phẩm thành phố Hà Nội năm 2020 vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là sự kiện nhằm đẩy mạnh các hoạt động kết nối, thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm hàng hóa, kích cầu nội địa, hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp thúc đẩy sản xuất, đẩy mạnh công tác xúc tiến thương mại, quảng bá sản phẩm.
Đồng thời gặp gỡ, trao đổi ký kết các thỏa thuận hợp tác có giá trị, tạo kênh tiêu thụ sản phẩm, tạo chuỗi giá trị, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm, kết nối cung cầu, tìm kiếm cơ hội hợp tác, đầu tư.
Một trong những hoạt động nhằm khôi phục phát triển kinh tế trong giai đoạn mới phòng chống dịch bệnh của thủ đô, đồng thời nhằm đẩy mạnh liên kết vùng.
Đưa sản phẩm của doanh nghiệp Hà Nội đến với người tiêu dùng trong cả nước, kết nối tiêu thụ sản phẩm nội khối giữa các doanh nghiệp Việt, tìm kiếm khai thác đa dạng các thị trường xuất khẩu, thúc đẩy phát triển kinh tế của thủ đô.
Trong khuôn khổ sự kiện, khu trưng bày giới thiệu sản phẩm có quy mô 50 gian hàng và diễn đàn khởi nghiệp và khởi nghiệp sáng tạo cũng được tổ chức.